Chiều nay 22 tháng 8, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Hà Nam về tháo gỡ khó khăn vướng mắt cho sản xuất kinh doanh.
Đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Hòa Bình đánh giá cao những kết quả tỉnh Hà Nam.
Đã đạt được trong phát triển kinh tế xã hội và giải ngân vốn đầu tư công.
Nhằm tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, phục hồi phát triển kinh tế.
Phó Thủ tướng Thường trực đề nghị Đảng bộ chính quyền tỉnh Hà Nam cần tập trung nỗ lực phấn đấu.
Đạt mức cao nhất các chỉ tiêu kinh tế xã hội năm 2020 và kế hoạch 5 năm hai nghìn hai mươi một.
Tỉnh cần tiếp tục thực hiện nghị quyết số 84 của Chính phủ về các nhiệm vụ giải pháp.
Tiếp tục tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công.
Và bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong bối cảnh đại dịch covid mười chín.
Đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng, thi công, giải ngân các dự án trọng tâm.
Là các dự án trọng điểm, các dự án có vốn lớn, dự án hoàn thành trong năm 2020.